Hôm qua mùng 3 tháng 2, tức sáng mùng 7 Tết, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã về thăm và dự lễ hưởng ứng Tết trồng cây.
Tại kho kỹ thuật tổng hợp 102 của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đóng quân trên địa bàn huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng trước việc làm của toàn lực lượng cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trong việc thực hiện Tết trồng cây, đồng thời đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Các bộ ban ngành đoàn thể các cấp tuyên truyền sâu rộng dưới nhiều hình thức để phát huy ý nghĩa, vai trò của Tết trồng cây.
Cũng như lợi ích lâu dài, giá trị nhân văn việc trồng cây mang lại.
Việc trồng rừng trồng cây cần đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương và hình thức.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng kêu gọi nhân dân tích cực tham gia trồng rừng, bảo vệ rừng.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá đốt rừng, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao thu nhập và chất lượng cuộc sống.
Cũng tại buổi lễ phát động, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao phần quà thiết thực gửi tới Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cán bộ chiến sĩ kho 102 huyện Cao Phong tặng 50 suất quà cho học sinh là con bộ đội, gia đình chính sách, gia đình khó khăn vượt khó vươn lên học giỏi.